Sau 3 ngày bị mất tích, người dân tại Phú Yên đã phát hiện thi thể ngư dân Nguyễn Văn Thảo.
Sinh năm 1993 trôi giạt vào bờ gần nơi bị lật tàu cá tại cửa biển Đà Diễn.
Trước đó, trong lúc chuyển vị trí tránh lũ, tàu cá mang số hiệu PI 90151 TS, công suất hơn 400 mã lực.
Vào khoảng 14 giờ chiều ngày 3 tháng 11, anh Thảo cùng ba ngư dân là ông Trần Văn Tâm, sinh năm 1967, chủ tàu.
Trần Công Nhật, sinh năm 1990, Võ Tấn Sang, sinh năm 1996, cùng ở thành phố Tuy Hòa, Phú Yên.
Bị lật tàu ở cửa biển Đa Diễn trôi mất tích.
Sau đó, ba người may mắn bám vào cây tre và miếng ván trôi tự do. Đến hơn 23 giờ đêm cùng ngày, sóng biển đánh giạt vào bờ thoát nạn.
Còn anh Thảo bị sóng biển nhấn chìm.
Lãnh đạo tỉnh Phú Yên và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã kịp thời đến chia buồn, động viên hỗ trợ gia đình người bị nạn.